Trong không khí toàn Đảng, toàn dân và toàn quân đang ra sức thi đua, hướng tới chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh và đón xuân Đinh Dậu.
Hôm nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và làm việc với các lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Đến thăm và làm việc tại Bộ Tư lệnh Quân khu 3, Chủ tịch nước khen ngợi quân khu là một trong những điểm sáng của toàn quân về việc quán triệt, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tổ chức có hiệu quả phong trào thi đua quyết thắng gắn với các cuộc vận động lớn của Đảng, Nhà nước, phong trào xây dựng nông thôn mới, thực hiện tốt công tác dân vận, chính sách hậu phương quân đội, góp phần làm tỏa sáng hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong lòng nhân dân.
Trong tình hình mới, yêu cầu ngày càng cao, đòi hỏi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, trong đó có lực lượng vũ trang Quân khu 3 phải nỗ lực phấn đấu mạnh mẽ hơn nữa, tận dụng thời cơ, vượt qua khó khăn thử thách, hoàn thành thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Chúng ta phải luôn luôn kiên định, vững vàng trước mọi khó khăn thử thách, phải tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Phải chủ động.
Nâng cao chất lượng công tác nắm dự báo tình hình và chủ động đề ra các phương án, kế hoạch xử lý các tình huống có thể xảy ra, đảm bảo luôn luôn chủ động, không để bị động bất ngờ.
Tại Quân chủng Hải quân, Chủ tịch nước đã có buổi giao lưu trực tuyến với chiến sĩ, đồng bào đang làm nhiệm vụ và sinh sống trên các đảo thuộc quần đảo Trường Sa nhân dịp năm mới 2010.
Và chuẩn bị đón Tết cổ truyền Đinh.
Dậu, Chủ tịch nước đã gửi lời thăm hỏi, chúc các chiến sĩ và nhân dân tại Trường Sa đón Tết ấm no và hạnh phúc.
Đảng, Nhà nước và nhân dân cả nước luôn luôn quan tâm và dành những tình cảm đặc biệt đối với quân và dân các đảo Trường Sa lớn.
Các đảo Song Tử Tây, đảo Sinh Tồn và các đảo khác của cả nước.
Bà con, cán bộ, chiến sĩ, quân và dân các đảo khắc phục khó khăn, tổ chức vui xuân đón Tết thật lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Đảng, Nhà nước và nhân dân cả nước luôn luôn dành cho cán bộ, chiến sĩ, quân và dân trên các đảo của cả nước những tình cảm thân thiết đặc biệt.
Thay mặt chiến sĩ và nhân dân tại Trường Sa, Chỉ huy trưởng kiêm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Trường Sa, Trung tá Đỗ Thế Tuyến đã hứa với Chủ tịch nước tiếp tục nỗ lực phấn đấu.
Khắc phục mọi khó khăn, đạt được nhiều chiến công thành tích to lớn hơn nữa, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ là lực lượng nòng cốt trong bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo.
Thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch nước đã đến thăm và làm việc với Công an thành phố Hải Phòng.
Chủ tịch nước đánh giá cao công an thành phố đã làm tốt vai trò nòng cốt, chủ động nắm chắc mọi diễn biến tình hình.
Kịp thời tham mưu với cấp ủy chính quyền thành phố, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo giải quyết tốt công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, sự kiện chính trị trọng đại của đất nước và của thành phố.
Tập trung tấn công chấn áp tội phạm, triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm xuyên quốc gia.
Truy bắt đối tượng bị truy nã, triệt xóa các tụ điểm phức tạp về trật tự xã hội.
Không để hình thành các băng nhóm, tổ chức tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm kinh tế, tham nhũng, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm môi trường, tội phạm ma túy, từng bước đẩy lùi làm giảm các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng lãng phí, xử lý nghiêm minh đối với những trường hợp sai phạm.
Trong chuyến công tác tại Hải Phòng, Chủ tịch nước đã đến thăm hỏi chúc Tết gia đình anh hùng lực lượng vũ trang.
Liệt sĩ công an Nguyễn Hồng Quân tại phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, đến thăm và tặng quà thương binh nặng Bùi Văn Biển tại huyện Thủy Nguyên.
Chủ tịch nước cũng đã đến dâng hương tại khu di tích đền chùa Tràng Kênh, huyện Thủy Nguyên.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng.
Chủ tịch nước ghi nhận và biểu dương những thành tựu của Hải Phòng trong năm 2016.
Với quyết tâm thực hiện hiệu quả chủ đề năm của thành phố, tăng cường kỷ cương thu chi ngân sách nhà nước.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Hải Phòng đứng đầu cả nước về thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI với 2,7 tỷ đô la Mỹ.
Kết cấu hạ tầng giao thông của thành phố có những bước phát triển vượt bậc.
Hàng loạt các công trình dự án chuẩn bị được khởi công xây dựng, an sinh xã hội được quan tâm.
Đời sống nhân dân được cải thiện, quốc phòng an ninh được tăng cường, an ninh trật tự được giữ vững.
Đồng tình với những phương hướng nhiệm vụ đề ra trong năm hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch nước mong muốn Hải Phòng cần bắt cơ hội, chủ động sẵn sàng tâm thế để vượt qua thử thách trong thời gian tới.
Tiếp tục hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông, đẩy mạnh hơn nữa xúc tiến đầu tư nước ngoài ở mọi cấp ngành.